Liên quan đến vụ tai nạn nghiêm trọng khiến 4 người tử vong, 3 người bị thương xảy ra tại quốc lộ 29 tỉnh Phú Yên.
Vào tối qua 30 tháng 11, cơ quan điều tra công an huyện Đông Hòa, tỉnh Phú Yên đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Bắt tạm giam 4 tháng đối với Võ Duy Đô, tài xế xe bán tải gây tai nạn.
Chiều ngày 1 tháng 12, Viện trưởng Viện Kiểm sát Nhân dân huyện Đông Hòa, tỉnh Phú Yên cho biết.
Vừa phê chuẩn quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can, lệnh bắt tạm giam 4 tháng đối với ông Võ Duy Đô, 32 tuổi.
Ở xã Hòa Hiệp Nam, huyện Đông Hòa.
Theo khoản 3 điều 260 Bộ luật hình sự về tội vi phạm quy định về tham gia giao thông đường bộ.
Theo điều luật, khung hình phạt quy định đối với trường hợp vi phạm như ông Đô là từ 7 đến 15 năm tù.
Viện trưởng Viện Kiểm sát Nhân dân huyện Đông Hòa, tỉnh Phú Yên cho biết ông Đô không có bằng lái ô tô.
Vi phạm về nồng độ cồn khi lái xe ô tô, làm chết 4 người.